Giải bóng đá châu Âu Euro 2016 sẽ là thời điểm được xác định tiềm ẩn nhiều sự phức tạp về an ninh trật tự, đặc biệt là các hành vi đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Chính vì vậy, Công an thành phố Hà Nội đã chủ động triển khai lực lượng tuần tra kiểm soát, kiên quyết đấu tranh ngăn chặn các hành vi này.
Dự báo tình hình an ninh trật tự sẽ có những diễn biến phức tạp trong thời điểm diễn ra các trận cầu sôi động tại Euro 2020.
Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Hà Nội đã chủ động triển khai lực lượng, tăng cường tuần tra kiểm soát vào những khung giờ cao điểm.
Kiên quyết chặn đứng các hành vi gây mất an ninh trật tự.
Tổ công tác 141 chốt chặn tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm, nơi được xác định là địa bàn thường được các đối tượng lựa chọn để tổ chức đua xe.
Công an Hà Nội đã có những phương án cụ thể như thế nào để đối phó và ngăn chặn tình trạng đua xe trái phép?
Phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân sẽ phản ánh sâu hơn về vấn đề này trong bản tin an ninh ngày mới phát sóng vào lúc 6 giờ sáng mai ngày 16 tháng 6.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Phú Thọ cho biết đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 6 trên 11 nghi phạm trong vụ truy sát ở thị xã Phú Thọ.
Để điều tra về các tội giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Cơ quan chức năng cũng ra lệnh truy nã toàn quốc với đối tượng Nguyễn Thùy sinh năm 1977 và Nguyễn Ngọc Thụ sinh năm 1988 cùng trú tại thị xã Phú Thọ.
Đây là hai nghi phạm được xác định là chủ mưu trong vụ truy sát. Trước đó.
Vào ngày 7 tháng 6, hàng chục đối tượng đã mang theo hung khí xông vào nhà người dân để truy sát khiến 3 người bị thương nặng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin nhanh của chúng tôi.
Mời quý vị và các bạn theo dõi những chương trình tiếp theo trên ANTV.